Làm cách nào để phát triển mà không đánh đổi kinh tế lấy môi trường?
Đây là nội dung chính tại Hội thảo Khoa học Quốc gia về môi trường và phát triển bền vững.
Do Viện Tài nguyên và Môi trường tổ chức sáng nay tại Hà Nội.
Các nhà khoa học tham dự hội thảo nhận định, Việt Nam sau hơn 30 năm đổi mới.
Thành tựu phát triển chủ yếu dựa vào lợi thế các nguồn tài nguyên thiên nhiên và lao động giá rẻ.
Hệ lụy của nó là làm suy giảm, cạn kiệt các nguồn tài nguyên.
Thách thức về ô nhiễm môi trường và biến đổi khí hậu.
Vì vậy, để khắc phục các vấn đề về môi trường.
Cần phải thay đổi tư duy trong cộng đồng về nền kinh tế tuần hoàn, biến rác thành nguồn tài nguyên.
Bên cạnh đó, cần tiếp tục xu hướng phát triển xanh với lối sống xanh, năng lượng sạch.
Kết hợp với các mô hình sinh kế hài hòa, không làm tổn hại tới thiên nhiên.